Thưa quý vị, Việt Nam sẽ chính thức đảm nhận vai trò Chủ tịch ASEAN từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Với ASEAN, năm 2020 là năm bản lề quan trọng, kiểm điểm giữa kỳ triển khai các kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng ASEAN trong 5 năm tới.
Với Việt Nam, đây là mốc đánh dấu 25 năm Việt Nam đồng hành cùng ASEAN và đảm nhận vai trò Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Việt Nam đã chính thức tiếp quản vai trò Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN năm 2020 trong buổi lễ chuyển giao tổ chức sau lễ bế mạc Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 tại Thái Lan.
Đây không phải là lần đầu tiên Việt Nam đảm nhiệm chức chủ tịch ASEAN.
Năm 2010, khi giữ cương vị này lần thứ nhất, Việt Nam đã để lại nhiều dấu ấn với những hành động và chương trình thiết thực.
Đóng góp đáng kể vào sự phát triển của ASEAN và hòa bình, ổn định, thịnh vượng chung của khu vực.
Việt Nam không chỉ gia nhập ASEAN từ rất sớm mà còn là một trong những thành viên nòng cốt của ASEAN.
Mỗi một bước đi, một bước tiến trong sự phát triển của cộng đồng ASEAN đều có sự đóng góp không nhỏ của Việt Nam.
Năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhận vị trí chủ tịch ASEAN.
Đây cũng là cách Việt Nam có thể thể hiện sự kế thừa và phát huy, tiếp nối những gì ASEAN đã đạt được và góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trong khu vực.
Trong bối cảnh các nỗ lực liên kết khu vực, xây dựng cộng đồng đang được đẩy mạnh.
Trước những biến động mau lẹ, phức tạp của môi trường khu vực và quốc tế, khả năng gắn kết vững bền hơn lúc nào hết càng có ý nghĩa quan trọng đối với ASEAN.
Chất keo tạo nên sự gắn kết đó chính là khả năng duy trì mẫu số lợi ích chung cả về chiến lược và kinh tế giữa các nước thành viên.
Cũng như việc gìn giữ và lan tỏa ý thức và bản sắc cộng đồng trong các tầng lớp nhân dân.
Việt Nam làm chủ tịch ASEAN sắp tới thì trong một cái bối cảnh rất mới.
Bối cảnh đây chúng ta có thể thấy từ hai phía.

Trong khu vực của chúng ta thì ASEAN đã đi được chặng đường dài trong cái việc xây dựng cộng đồng và phát huy cái vị thế của mình với tư cách là vai trò trung tâm trong cái hợp tác ở khu vực cũng như cấu trúc khu vực.
Cái thứ hai nữa là chúng ta cũng thấy một cái bối cảnh mới.
Đó là cái sự cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn.
Những cái tư duy về an ninh, tư duy về kinh tế, tư duy kể về phát triển xã hội cũng đã khác trước rất nhiều.
Năm 2020, nước chủ nhà Việt Nam đã chọn chủ đề ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Và năm ưu tiên đó là phát huy vai trò và đóng góp tích cực của ASEAN vào công cuộc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh ở khu vực.
Thúc đẩy liên kết và kết nối khu vực, nâng cao khả năng thích ứng, tận dụng các cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.
Thúc đẩy ý thức cộng đồng và bản sắc ASEAN, đẩy mạnh quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững, nâng cao năng lực thích ứng, hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Hoàn thành tốt trách nhiệm của Chủ tịch, Việt Nam sẽ góp phần củng cố đoàn kết và gắn kết ASEAN, nâng cao sức mạnh nội khối.
Đẩy mạnh tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN ngày càng liên kết chặt chẽ và vững mạnh, tạo tiền đề cho giai đoạn phát triển tiếp theo của hiệp hội.
Cũng như nâng cao vai trò và đóng góp của ASEAN trong cộng đồng quốc tế.
Phóng viên Thúy Quỳnh đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng về năm Chủ tịch ASEAN 2020. Mời quý vị cùng theo dõi.
Ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Vâng, thưa ông, được những ưu tiên nào được xác định trong năm Chủ tịch ASEAN 2000?
Chúng ta cần thiết phải tăng cường đóng góp cái vai trò của ASEAN vào hòa bình, an ninh, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Trên cơ sở là đoàn kết, thống nhất trong nội bộ, phối hợp với nhau trong các cái lập trường để mà ứng xử với các cái vấn đề xảy ra ở khu vực và trên thế giới.
Cái ưu tiên thứ hai của chúng ta là tăng cường cái sự liên kết rồi là kết nối về mặt kinh tế, tăng cường giao lưu, đẩy mạnh cái thương mại rồi đầu tư nội khối.
Ưu tiên thứ ba của chúng ta ấy là thúc đẩy cái bản sắc của ASEAN, cái tinh thần cộng đồng, tạo dựng thêm các cái giá trị chung và sau đó thì chúng ta phổ biến cho người dân và nâng cao cái ý thức về công dân ASEAN.
Ưu tiên thứ tư là chúng ta đẩy mạnh cái quan hệ đối tác vì hòa bình, vì phát triển bền vững với các nước ở trên thế giới.
Chúng ta sẽ mở rộng và nâng cái tầm quan hệ của ASEAN với các nước đối tác.
Ưu tiên cuối cùng chúng ta sẽ nâng cao cái hoàn thiện hơn cái khả năng của ASEAN về thể chế, có những cái cải cách, những cái đổi mới nhất định về mặt tổ chức bộ máy, làm cho cái hoạt động của bộ máy nó hiệu quả hơn.
Cũng như là cải thiện, cải tiến các cái quy trình, quy chuẩn của ASEAN.
Đấy là năm cái ưu tiên mà Việt Nam xác định cho năm 2022.
Và trong năm 2020 thì Việt Nam vừa là Chủ tịch ASEAN, vừa là đảm nhiệm vai trò ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Vậy thì Thứ trưởng có thể chia sẻ về những thách thức cũng như là giải pháp để chúng ta có thể làm tốt được một cái khối lượng công việc khổng lồ này.
Chúng tôi nghĩ rằng là đúng là tốt nhất là chúng ta phải có thể sự phân bổ.
Nguồn lực một cách hợp lý.
Nhưng mà quan trọng là chúng ta phải cố gắng để tận dụng được những cái lợi thế, những cái thế mạnh mà cái vai trò kép nó đem lại.
Tức là nó bổ trợ cho nhau.
Cái vị thế chúng ta, cái tiếng nói của chúng ta nó thuận hơn.
Thế mà chúng ta sẽ cố gắng làm sao để mà làm một việc mà có hai tác dụng.
Làm cho ASEAN thì cũng có tác dụng ở Liên Hợp Quốc và ngược lại.
Và để làm được cái điều đó thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là chúng ta sẽ phải.
Rất là tranh thủ cái sự hợp tác, sự ủng hộ của ASEAN và của các nước đối với cái trách nhiệm của chúng ta.
Ngày 29 tháng 12 tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân tổ chức gặp mặt đoàn đại biểu các địa phương và phóng viên báo chí thăm và chúc Tết cán bộ, chiến sĩ vùng 5 Hải quân nhân dịp Xuân Canh Tý 2020.
Năm nay tham gia có 11 đoàn đại biểu thuộc 9 tỉnh thành phố.
Khu vực phía Nam, doanh nghiệp và Trung ương Đoàn Thanh niên Việt Nam cùng 56 phóng viên các cơ quan báo chí trung ương và địa phương đến thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân ở huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang và nhân dân trên vùng biển Tây Nam của Tổ quốc nhân dịp Xuân Canh Tý 2020.
Chiều cùng ngày, các đoàn đại biểu thăm chúc Tết các đơn vị Lữ đoàn 127, Tiểu đoàn 565, Tiểu đoàn 553 và Tiểu đoàn 563 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân.
Theo kế hoạch, từ ngày 29 tháng 12 năm 2019 đến ngày 3 tháng 1 năm 2020.
Đoàn sẽ xuống tàu đi thăm chúc Tết chiến sĩ, nhân dân các đảo Thổ Chu, Hòn Khoai, Hòn Chuối, Nam Du và Hòn Đốc.
Những ngày này liên tiếp các đợt không khí lạnh tràn về gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân, nhất là đối với các em học sinh ở bậc mầm non tại các huyện vùng cao của tỉnh Hà Giang.
Theo đó, các trường đã và đang triển khai nhiều biện pháp giữ ấm và bảo vệ sức khỏe cho các em.
Trường mầm non Lũng Pù là một trong những trường có số học.
Sinh đông với 404 em, trong đó có 324 em học tại 11 điểm trường và đây cũng là xã có khí hậu lạnh hơn so với các xã khác của huyện Mèo Vạc.
Ngay từ những ngày đầu mùa đông, trước tình hình thời tiết diễn biến bất thường, Ban giám hiệu trường mầm non xã Lũng Pù đã chủ động triển khai biện pháp phòng chống rét kịp thời để giữ ấm cho trẻ.
Và có quần áo giữ ấm ở trong lớp để đề phòng những cái cháu mà không đảm bảo quần áo ấm.
Thời điểm hiện tại toàn huyện Mèo Vạc có gần 7.000 cháu học sinh bậc mầm non.
Những năm gần đây, ngành giáo dục huyện Mèo Vạc đã rất chú trọng trong việc chăm sóc sức khỏe.
Và đầu tư về cơ sở vật chất cho các trường học.
Thì tôi chỉ đạo các trường là phải chuẩn bị cái phòng học cũng như là phòng bán trú đảm bảo kín gió.
Rồi là các trường có học sinh bán trú thì đảm bảo đủ các điều kiện là chăn ấm, giường chiếu, vân vân.
Rồi đối với việc tổ chức bữa ăn cho học sinh bán trú, học sinh ăn trưa trường chính thì tăng cường các khẩu phần ăn đảm bảo dinh dưỡng.
Để cho các cháu đủ cái sức khỏe trong những ngày thời tiết giá lạnh.
Hà Giang hiện có trên 230.000 học sinh từ cấp học mầm non đến trung học phổ thông.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang, ngay từ đầu năm học.
Trong chỉ đạo chuyên môn, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh.
Hà Giang quán triệt các trường đặc biệt quan tâm tới cơ sở vật chất, che chắn trường lớp.
Đặc biệt là những đợt xảy ra rét đậm rét hại nhằm bảo đảm điều kiện tốt nhất vào mùa đông cho các em học sinh.
Thời gian vừa qua, tỉnh Long An tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Đặc biệt, ngành giáo dục tỉnh đã triển khai quyết liệt và góp phần phòng chống dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Sở Y tế tỉnh Long An cho biết năm 2019, số ca mắc sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn toàn tỉnh.
Là hơn 3.600 ca, tăng 3,4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Các địa phương có số ca mắc bệnh sốt xuất huyết cao gồm huyện Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước, Cần Giuộc và thành phố Tân An.
Chiếm 76,3% số ca mắc của toàn tỉnh.
Bệnh sốt xuất huyết không loại trừ ai khi đã bị muỗi vằn đốt, đặc biệt là trẻ em dễ mắc bệnh hơn người lớn.
Trường Trung học cơ sở Lý Tự Trọng chúng em cũng đã có những hoạt động để phòng chống bệnh sốt xuất huyết như là.
Trong những tiết sinh hoạt dưới cờ hoặc những tiết học hàng tuần, thầy cô và các cán bộ giáo viên trong nhà trường đã tuyên truyền cho chúng em.
Về các bệnh sốt xuất huyết và các phòng chống dịch bệnh.
Để tham gia phong trào của trường, lớp chúng em đã tham gia phong trào giữ gìn lớp xanh sạch đẹp.
Hàng ngày các bạn thường xuyên xây nước trong các chậu trầu bà, bỏ muối vào nước trong chậu và thả cá để ngăn không cho lăng quăng diệt muỗi.
Và lớp chúng em thường xuyên dọn dẹp, phụ giúp các bạn dọn dẹp sân trường, dọn dẹp lớp xanh sạch đẹp để mà không có lăng quăng cây diệt muỗi.
Để kéo giảm số trẻ em bị mắc bệnh sốt xuất huyết, ngay từ đầu năm học 2019-2020, Sở Y tế tỉnh đã kêu gọi nhà trường.
Tuyên truyền sâu rộng cho cán bộ giáo viên, nhân viên, phụ huynh và học sinh biết về sự nguy hiểm của căn bệnh sốt xuất huyết.
Bằng cách thường xuyên dọn dẹp cảnh quan môi trường xung quanh trường, khu vực nhà ở, không để nước đọng lâu ngày.
Các dụng cụ sinh hoạt, dụng cụ chứa nước, lọ nước cắm hoa phải được thay nước mỗi ngày để muỗi không sinh sản và phát triển. Về cái công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết thì ngay từ đầu năm học, ban chỉ đạo cũng đã có các cái kế hoạch để xây dựng. Thì vào mỗi tuần, vào thứ sáu hàng tuần thì nhà trường đã tổ chức cho tất cả các bộ giáo viên, nhân viên ở trong trường tổng vệ sinh môi trường lớp học cũng như là.
Tất cả các cái đồ dùng dụng cụ cho học sinh, rồi kiểm tra lại các cái đồ dùng dụng cụ chứa nước, không để nước ứ đọng ở trong nhà trường, không để muỗi ứ đọng.
Thường xuyên diệt các ổ bọ gậy mà ứ đọng nước ở trong trường.
Bên cạnh đó thì cũng hướng dẫn các cô giáo là tuyên truyền tới phụ huynh học sinh về cái công tác phòng bệnh sốt xuất huyết.
Vì sức khỏe bản thân, gia đình và cộng đồng mỗi người, mỗi nhà, mỗi cơ quan, đơn vị trường học.
Chúng ta cùng nhau tích cực chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Việc triển khai các giải pháp như dọn dẹp vệ sinh xung quanh trường, thay nước các chậu cây treo hành lang các lớp học.
Thả cá vào nước, chọc thủng hoặc san bằng các gốc cây chứa nước tự nhiên là một biện pháp giáo dục cho học sinh và cộng đồng dân cư.
Nâng cao ý thức trong việc phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Tiếp theo chương trình, GDP năm 2019 đạt mức 7,0.
Làm gì để phòng chống bạo lực gia đình?
Thưa quý vị, theo số liệu Tổng cục Thống kê vừa công bố.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP năm 2019 đạt kết quả ấn tượng với tốc độ tăng 7,8.
Theo Tổng cục Thống kê, GDP năm 2019 đạt kết quả là 7,02%, vượt mục tiêu Quốc hội đặt ra từ 6,6 đến 6.
Trong đó quý 1 tăng 6,82%, quý 2 tăng 6,73%, quý 3 tăng 7,48%.
Quý 4 tăng 6,3.
Đây là năm thứ hai liên tiếp tăng trưởng kinh tế Việt Nam đạt trên 7% kể từ năm 2014.
Trong mức tăng chung của toàn nền kinh tế, khu vực nông lâm thủy sản tăng 2,0.
Đóng góp 4,6% vào mức tăng trung. Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 8,9%, đóng góp 50,1.
Dịch vụ tăng 7,3%, đóng góp 45%.
Động lực tăng trưởng chính của kinh tế năm 2019 tiếp tục là ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Và các ngành dịch vụ thị trường, vận tải kho bãi tăng 9,12%, bán buôn bán lẻ tăng 8,8.
Hoạt động tài chính ngân hàng và bảo hiểm tăng.
Trong năm nay, các cấp các ngành của thành phố Đà Nẵng đã thực hiện thanh tra kiểm tra hơn 21.000 cơ sở sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm và dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố, qua đó đã xử lý hàng trăm cơ sở vi phạm.
Cụ thể, các cấp ngành của thành phố đã thanh tra kiểm tra hơn 21.600.
Cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm và dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố, đạt 92% tổng số cơ sở.
Qua đó phát hiện xử lý vi phạm hành chính 291 cơ sở với số tiền trên 1,6 tỷ đồng.
Theo Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng, trong năm qua, công tác giám sát an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Được thực hiện ở tất cả các sản phẩm thực phẩm có nguy cơ mất an toàn vệ sinh.
Qua đó sớm phát hiện và cảnh báo ngăn ngừa kịp thời đối với các sản phẩm không an toàn.
Vấn đề bất bình đẳng giới và bạo lực gia đình vẫn đang xảy ra hàng ngày, hàng giờ tại các vùng dân tộc thiểu số.
Và nhiều người phụ nữ dân tộc thiểu số lại chấp nhận an phận, khiến cho công tác phòng chống bạo lực gia đình trở nên khó khăn.
Và làm thế nào để phòng chống bạo lực gia đình tại các khu vực vùng dân tộc thiểu số trở thành một câu hỏi gây nhức nhối.
Chị Đèo Thị Thủy là một người dân tộc Thái đến từ phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Sinh ra trong một khu vực vùng sâu, vùng xa, từng tiếp cận và chứng kiến rất nhiều trường hợp là những người phụ nữ yếu thế bị bạo lực gia đình.
Bị phân biệt đối xử trong cộng đồng.
Chị quyết tâm tham gia các buổi tập huấn, học hỏi để sau đó giúp đỡ chị em các vùng dân tộc thiểu số hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chia sẻ về thực trạng bạo lực gia đình tại các vùng dân tộc thiểu số hiện nay, chị cho biết.
Điều đáng buồn là chính bản thân những người phụ nữ này lại tự nguyện và chấp nhận bị bạo hành.
Thậm chí có nhiều người không biết.
Là mình đang bị bạo hành.
Tại sao nó vẫn đã và đang vẫn diễn ra như vậy là do thứ nhất là do cái trình độ dân trí của cộng đồng còn thấp.
Tiếp theo đến nữa đấy chính là do các cái tập tục văn hóa trong cộng đồng ấy còn duy trì khá nhiều, dẫn đến những cái hủ tục còn tồn tại trong cộng đồng.
Tạo ra cái sự chấp nhận an phận trong cái.
tại huyện bà vì ngày hôm nay

Tại huyện Ba Vì ngày hôm nay, cùng với chị Thủy và các chuyên gia của Trung tâm Nghiên cứu.
Và hành động vì sự phát triển hòa nhập IDEA. Có khoảng 60 người là người dân tộc thiểu số, người khuyết tật, các cán bộ hòa giải, tư vấn viên đến từ các thôn, xã vùng dân tộc thiểu số và miền núi của Hà Nội đến đây để cùng nhau tìm ra giải pháp phòng chống bạo lực gia đình cho đồng bào của họ.
Từ yếu tố cấp cơ sở là thứ nhất là phải có nhận thức của các em đi học là thứ nhất, và nhận thức của các ông các bà làm bậc làm cha làm mẹ.
Cô cũng muốn được những cái cuộc đi tập huấn.
Để về để còn tập huấn lại cho các cơ sở.
Cần phải thay đổi cả nữ và cả nam giới mà không nhận ra được cái hành vi hay sai của mình, không để làm giảm thiểu được cái hành vi bạo lực.
Truyền thông về những cái cơ sở để cho các cán bộ người ta nắm được nhiều hơn thì những gia đình với những cái bạo lực đấy nó cũng sẽ xảy ra rất là ít.
Theo kết quả thống kê cho thấy, nước ta hiện có khoảng hơn 13 triệu người dân tộc thiểu số.
Trong đó, phụ nữ chiếm 49,8%.
Các kết quả nghiên cứu cũng cho thấy phụ nữ dân tộc thiểu số đang phải chịu bất bình đẳng kép do nhiều nguyên nhân, từ thiếu nhận thức, hiểu biết pháp luật đến các tệ nạn tại các khu vực vùng sâu, vùng xa.
Bởi vậy mà nâng cao nhận thức, hiểu biết cho nhóm đối tượng này là một trong những yếu tố tiên quyết nhằm thúc đẩy các biện pháp bảo đảm quyền của phụ nữ khuyết tật và phụ nữ dân tộc thiểu số trong thực hiện luật bình đẳng giới, luật hôn nhân và gia đình.
Với nỗ lực xóa trắng các buôn làng không có điện tại các xã vùng sâu, vùng xa trên địa bàn, mới đây công ty điện lực tỉnh Kon Tum đã tổ chức đóng điện cung cấp cho nhiều thôn, làng tại tỉnh Kon Tum.
Theo đó, hàng trăm hộ dân được hưởng niềm vui khi có điện trước Tết Nguyên đán năm hai.
Nằm dưới chân núi Ngọc Linh, làng Tu Rằng B, xã Mường Hong, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum với hơn 30 hộ dân là người dân tộc Xê Đăng sinh sống.
Chủ yếu bằng sản xuất nông nghiệp.
Những năm trước đây do chưa có điện nên người dân chủ yếu thắp sáng bằng đèn dầu.
Vừa qua, sau hơn nửa tháng nỗ lực thi công, ngành điện Kon Tum đã tổ chức đóng điện, đưa điện lưới quốc gia về với làng Tu Rằng Bê.
Sau bao nhiêu năm chờ đợi, mong muốn của bà con đã trở thành hiện thực.
Hôm nay thì đến vào rồi bà cũng mừng, cũng phấn khởi, cũng cảm ơn Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Điện sáng thế này là bà rất mừng.
Mấy năm là bà cũng có điện có khô khốc thôi.
Bây giờ thì chắc là bà ổn định rồi.
Chúng con chúng cháu làm ăn cũng là cũng khỏi.
Trong những năm qua, ngành điện của tỉnh Kon Tum cũng đã đẩy mạnh việc cải tạo, đầu tư xây dựng hệ thống lưới điện.
Nâng cao chất lượng điện để phục vụ cho người dân, nhất là vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới của tỉnh Kon Tum.
Năm 2019 này thì đầu tư gần 76 tỷ.
Đầu tư để đưa điện về đến với đồng bào vùng sâu vùng xa của tỉnh.
Chính vì hàng năm đều có bố trí nguồn vốn như thế để đầu tư.
Nên hiện nay là lưới điện của trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã phủ hết 100% số huyện thành phố.
Cũng như là 100% số xã của các cả tỉnh và số dân vùng nông thôn đã có điện hiện nay là 99.
Trong năm 2019, dự án đưa lưới điện về các cụm dân cư.
Trên 30 hộ chưa có điện hoặc có điện một phần trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Ngành điện Kon Tum đã đầu tư 6 trạm biến áp, gần 20 km đường dây trung thế hạ thế với tổng kinh phí hơn 11 tỷ đồng.
Số hộ dân được hưởng lợi từ dự án với gần 1.200 khách hàng tại 6 huyện thành phố.
Đặc biệt, việc đưa điện về cho bà con trước Tết Nguyên đán năm 2020 đã mang đến một điều vô cùng ý nghĩa.
Giúp bà con đón một cái Tết vui vẻ đầm ấm hơn.
Tiếp theo cho phần tin quốc tế.
Mưa lũ ảnh hưởng hơn 6.000 gia đình tại Kenya.
Italy xác định chống biến đổi khí hậu là mặt trận mới.
Nguồn tin từ một quan chức chính phủ Kenya cho biết.
Hơn 6.000 gia đình tại thị trấn Kisumu, phía tây nước này.
Bị ảnh hưởng nặng nề bởi trận lũ do mưa lớn trong tuần trước lễ Giáng sinh.
Người dân địa phương cho biết họ không có nơi khô ráo để ngủ.
Và lo sợ tình hình có thể tồi tệ hơn khi họ cần cứu trợ.
Các cơ quan chính phủ Kenya đã hối thúc người dân khẩn trương sơ tán.
Đến trung tâm cứu trợ được thiết lập tại một trường trung học.
Đông Phi đang hứng chịu những trận mưa lớn bất thường do hiện tượng nóng lên từ Ấn Độ Dương.
Lũ lụt, lở đất và lốc xoáy năm nay khiến hơn 1.200 người dân phải sơ tán.
Phát biểu trước báo giới tại thủ đô Rome, Thủ tướng Italy Giuseppe Conte.
Đã công bố một loạt vấn đề ưu tiên của nước này.
Trong đó nhấn mạnh cuộc chiến chống biến đổi khí hậu là mặt trận mới của quốc gia Nam Âu này.
Ông Giuseppe Conte khẳng định mặt trận mới ngày nay là chống biến đổi khí hậu.
Ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực thi các điều khoản trong Hiệp định Paris.
Về biến đổi khí hậu nhằm giảm lượng khí thải CO2 và tính cấp thiết.
Nhằm lan tỏa điều này trên khắp các châu lục.
Ngoài biến đổi khí hậu, ông Conte cũng đề cập vấn đề người di cư trong năm qua.
Và cải tổ bộ máy điều hành chính phủ năm tới.
Trong lúc năm mới 2020 đang đến gần, đông đảo người dân thành phố New York của Mỹ.
Và du khách đã cùng tập trung tại quảng trường thời đại nổi tiếng để cùng tạm biệt năm 2019.
Theo một cách vô cùng đặc biệt, đó là vứt bỏ muộn phiền với sự trợ giúp của một chiếc máy nghiền giấy.
Ngày vứt bỏ phiền muộn nay đã bước sang năm thứ 13, là dịp để mọi người ném, xé và đập vỡ.
Những kỷ niệm buồn, những trải nghiệm không vui trong năm cũ.
Những người tham gia có thể viết những ký ức muốn quên đi vào giấy.
Hoặc các món đồ họ thấy buồn phiền để nhà tổ chức đưa vào máy nghiền hoặc đập vỡ.
Chúng tôi đang chào tạm biệt tất cả những điều chúng tôi muốn quên đi trong năm cũ.
Nhà tổ chức cho biết đây là cách để loại bỏ tất cả những tiêu cực trong năm cũ.
Và trao cho mọi người một khởi đầu mới trong năm 2019.
Ngoài ra, một người tham gia may mắn với câu chuyện buồn được đánh giá là độc đáo nhất.
Sẽ được tặng vé xem nhạc kịch tại sân khấu Broadway.
Một bức chân dung khổng lồ tạo nên từ hơn 7.000 chiếc cốc cà phê.
Để tái hiện chiếc mặt nạ bằng vàng của vị vua trẻ nổi tiếng.
Tutankhamun đã được tổ chức tại Đại bảo tàng Ai Cập hôm 28 tháng 12 vừa qua.
Các nhà tổ chức hy vọng bức chân dung đặc biệt này có thể giành kỷ lục thế giới.
Theo đó, việc tái hiện chân dung vị vua trẻ Ai Cập Tutankhamun trên diện tích 60.
m hai mất gần 12 giờ đồng hồ và được làm từ 7.260 cốc nhựa, 65 kg cà phê, 1.000 lít sữa và 3.000 lít nước.
Để đáp ứng các tiêu chí của sách kỷ lục Guinness.
Ban tổ chức phân phát các cốc cà phê cho hàng nghìn người tham dự.
Để tận dụng làm nguyên liệu tái hiện bức chân dung.
Và kỳ vọng có thể giúp Ai Cập giành được danh hiệu kỷ lục thế giới.
Kỷ lục này được công bố cuối ngày thứ Bảy.
Sau khi các nhà tổ chức đáp ứng đủ các tiêu chí mà sách kỷ lục thế giới đặt ra.
Sự kiện do công ty cà phê Tút phối hợp với giới khảo cổ Ai Cập.
Các tình nguyện viên bị khuyết tật, tổ chức tại bảo tàng lưu giữ cỗ quan tài đá.
Và kho báu của vua Tutankhamun.
Ai Cập đang cân nhắc đây là bảo tàng mới và sẽ khai trương dịp năm mới gần kim tự tháp Giza.